Từ đầu năm đến nay, lượng khách đến tham quan du lịch tại Hà Nội đã đạt gần 14,4 triệu lượt, tăng 9,5% cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách quốc tế đạt trên 3,3 triệu người, tăng 10,6.
Đáng lưu ý, tổng thu từ khách du lịch ước tính đạt 50.242 tỷ đồng, tăng gần 30% so với cùng kỳ năm trước.
Để tăng cường quảng bá hình ảnh, mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký kết bản ghi nhớ chương trình hợp tác.
Với mạng tin tức truyền hình cáp CNN, tuyên truyền quảng bá thành phố Hà Nội trên kênh CNN quốc tế giai đoạn.
Bên cạnh đó, Sở Du lịch Hà Nội cũng triển khai các nội dung hợp tác giữa Sở Du lịch với Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Về việc phối hợp tổ chức đón các đoàn khảo sát của Nhật Bản, Úc và châu Âu trong năm 2019.
Phối hợp tổ chức chương trình mùa hè châu Âu tại khu vực nhà Bát Giác, vườn hoa Lý Thái Tổ.
Cũng trong thời gian này, Sở Du lịch Hà Nội xúc tiến xây dựng các sản phẩm du lịch vùng ngoại thành.
Dựa trên việc khai thác tiềm năng du lịch tại các huyện, thị xã.